Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ngài Andrew Albert Christian Edwards.
Công tước xứ York, Vương quốc Anh và ông Shin Dong Bin, Chủ tịch tập đoàn Lotte của Hàn Quốc.
Chào mừng Hoàng tử Anh trở lại thăm Việt Nam nhân dịp hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đánh giá cao hoàng tử dành những tình cảm tốt đẹp cho Việt Nam.
Cũng như những đóng góp của hoàng tử vào quan hệ hai nước.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng tăng cường hợp tác với Anh.
Quốc gia có vai trò và vị thế rất quan trọng ở châu Âu và trên thế giới.
Đánh giá mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam và Anh thời gian qua phát triển mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực.
Chính trị ngoại giao, thương mại và đầu tư, an ninh quốc phòng, giáo dục và đào tạo, du lịch.
Thủ tướng mong muốn với vai trò và ảnh hưởng của mình, hoàng tử thúc đẩy nhiều doanh nghiệp Anh đầu tư vào Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có các nhà đầu tư của Anh.
Hoàng tử Anh Andrew cho biết nước Anh khá thành công trong hoạt động khởi nghiệp start up.
Anh phát triển một nền kinh tế đa dạng và cần có lực lượng lao động trẻ chất lượng cao, hiểu biết về kinh tế số.
Do đó, Anh đã thúc đẩy khởi nghiệp cho thanh niên, tập trung vào những lĩnh vực khoa học công nghệ, tòa án, văn hóa.
Các ý tưởng sáng tạo được kết nối với doanh nghiệp, nhà đầu tư và không chỉ trong khuôn khổ ở Anh.
Mà mở rộng ra nhiều nước trên thế giới.
Điều này giúp các ý tưởng đổi mới trở thành hiện thực thông qua hoạt động start up.
Tiếp ông Shin Dong Bin, Chủ tịch tập đoàn Lotte Hàn Quốc vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Lotte thành lập quỹ khởi nghiệp start up cho thanh niên tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao Lotte triển khai nhiều dự án đầu tư tại Việt Nam trong thời gian qua.
Thủ tướng đề nghị Lotte đầu tư vào các dự án sản xuất tại Việt Nam.
Đề nghị tập đoàn này đẩy mạnh hợp tác và tiêu thụ hàng hóa của Việt Nam, nhất là hàng hóa nông sản.
Chủ tịch tập đoàn Lotte cho biết, tập đoàn đã có mặt tại Việt Nam từ cách đây hơn 20 năm.
Đến nay đã thu hút 2.000 lao động Việt Nam, tổng vốn đầu tư vào Việt Nam đã lên tới 40.000 tỷ đồng.
Trong đó, một số dự án lớn đang được triển khai tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyến sang thăm Việt Nam lần này của ông là nhằm thúc đẩy tiến độ các dự án này.
Tập đoàn cam kết các dự án đầu tư tại Việt Nam đều được ứng dụng các công nghệ tiên tiến, thân thiện với môi trường.
Với việc Việt Nam đang thúc đẩy xuất khẩu hàng hóa Việt Nam ra nước ngoài.
Ngoài ra, Lotte cũng quan tâm đến phát triển nhân tài và đang đầu tư vào một số dự án start-up tại Việt Nam.